Thông tin mới nhất về cơn bão số 6, vào hồi 13 h ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 520 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km trên giờ, giật cấp 14.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ khoảng 15 km trên giờ.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 9, cấp 10, sau tăng lên cấp 11, cấp 13, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Khu vực giữa Biển Đông bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông mạnh.
Gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Từ ngày 18 tháng 10 ở Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6.
Cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông sóng biển cao từ 6 tới 8 mét, vùng gần tâm bão từ 8 tới 10 mét.
Khu vực giữa Biển Đông sóng cao từ 3 đến 5 mét.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, sóng biển cao từ 3 tới 5 mét.